Tất cả những cái gì đang sáng tác về mỹ thuật hiện nay là đương đại.
Tôi vẽ tranh, tôi nặn tượng, tôi làm đồ mỹ nghệ là đương đại cả chứ. Đương đại là gì? Hiện là thời đại hiện nay mà.
Cho nên trong quá trình mà tổ chức triển lãm thì cũng có những cái điều chỉnh.
Chẳng hạn lúc đầu là nghệ thuật đương đại chủ yếu là sắp đặt trình diễn và video art là chính.
Lần này hình như là cái triển lãm ấy dành cho các nghệ sĩ trẻ dưới 35 tuổi, nhưng mà nó rộng.
Tức là nghệ thuật đương đại bao gồm cả những cái mà chúng ta vừa nói.
Cộng với lại cả những cái loại hình mà có vẻ như là đã rất truyền thống.
Như là tranh các loại chất liệu, rồi tượng điêu khắc, rồi là điêu khắc trong nhà, điêu khắc ngoài trời.
Nếu là tốt thì tôi nghĩ là cái sân chơi trẻ này mở rộng cái phạm vi đương đại là hiện đại hiện nay đấy.
Tức là những cái sáng tác mới nhất hiện nay của anh em trẻ là nó sẽ cho công chúng đến sẽ đông hơn.
Cái người thưởng thức sẽ có nhiều món ăn hơn để lựa chọn.
Những tác phẩm độc đáo của 18 nghệ sĩ đương đại Việt Nam và quốc tế đã được giới thiệu tại triển lãm Tỏa.
Trong buổi ra mắt Trung tâm Nghệ thuật Đương đại VCCA.
Theo kế hoạch hàng năm, VCCA sẽ có 4 mùa triển lãm, mỗi mùa kéo dài 3 tháng.
Tỏa được coi là mùa triển lãm đầu tiên.
Các tác phẩm nghệ thuật được sắp đặt cạnh nhau không theo niên đại hay chủ đề.
Mà thông qua sự tương tác.
Giữa các yếu tố chuyên môn và kiến trúc đặc trưng của không gian trưng bày. Diện tích này cho phép chúng ta có được những cái trưng bày nó xứng tầm với những cái sáng tạo mới, đặc biệt là của các nghệ sĩ trẻ. Tôi tin rằng là một cái trung tâm như thế này đáp ứng được cái nhu cầu mà anh em làm nghệ thuật chúng tôi mong mỏi hết thập niên này sang thập niên khác. Nó mòn mỏi trông chờ đến lúc coi như là nghĩ là.
Bao giờ có được nữa thì cái trung tâm này xuất hiện nó như là một giấc mơ. VCCA là quỹ phát triển nghệ thuật Vincom với mục tiêu chính là đầu tư bảo tồn, bảo tàng.
Nhằm siêu tập, giữ gìn các di sản văn hóa nghệ thuật Việt Nam và các tác phẩm có giá trị về lịch sử.
Nghệ thuật, tạo sân chơi cho các nghệ sĩ triển lãm các tác phẩm theo hình thức kinh doanh nghệ thuật chuyên nghiệp.
Cũng như lập bộ sưu tập các tác phẩm có giá trị nghệ thuật của Việt Nam.
Ngoài ra, VCCA còn có nhiệm vụ giới thiệu những tác phẩm.
Có giá trị, các xu hướng nghệ thuật mới nhằm góp phần định hướng thẩm mỹ.
Và lan tỏa chi thức về nghệ thuật tới đông đảo công chúng trong nước.

và lan tỏa trí thức về nghệ thuật tới đông đảo công chúng trong nước

và lan tỏa trí thức về nghệ thuật tới đông đảo công chúng trong nước

ngoài ra vcca còn có những tác phẩm các tác phẩm có giá trị các xu hướng nghệ thuật mới nhằm góp phần định hướng thẩm mỹ

ngoài ra vcca còn có những tác phẩm các tác phẩm có giá trị các xu hướng nghệ thuật mới nhằm góp phần định hướng thẩm mỹ
và lan tỏa trí thức về nghệ thuật tới đông đảo công chúng trong nước